Sáng ngày 10 tháng 4, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an và Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức hội nghị sơ kết 2 năm thi hành Nghị định 46 của Chính phủ trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Sau gần 2 năm triển khai, Nghị định 46 của Chính phủ đã phát huy hiệu quả trong việc phát hiện và xử lý vi phạm trong lĩnh vực đường bộ đường sắt.
Tuy nhiên, từ thực tế triển khai thực hiện nghị định đã bộc lộ những tồn tại hạn chế như các văn bản quy phạm pháp luật còn chồng chéo, gây nhiều khó khăn cho quá trình xử phạt.
Các văn bản quy phạm pháp luật hiện nay là còn rất chồng chéo và nhiều văn bản quy định khác nhau thì rất khó khăn cho cái lực lượng thi hành công vụ.
Ví dụ ngay một cái hành vi trong nghị định của chúng ta thôi là hành vi mà sử dụng tay để dùng điện thoại di động thì nghe rất trừu tượng.
Thế người tham gia giao thông không sử dụng tay thì sử dụng cái gì để làm cái đó?
Hay là cái hành vi mà vượt đèn vàng đấy để mà xử.
Phạt cái này, hành vi đó diễn ra trong thời gian hết sức ngắn thì người thi hành công vụ để thì xử lý hành vi đấy rất khó khăn.
Ngoài ra, vấn đề xác định chủ sở hữu phương tiện tham gia giao thông và người điều khiển phương tiện để xử lý trong những trường hợp vi phạm cũng gặp khó khăn.
Rất nhiều những người điều khiển phương tiện nhưng đăng ký xe lại không phải mang tên mình.
Khi mà quá trình chúng tôi mà phát hiện và xử lý ra thì người điều khiển phương tiện có rất nhiều lý do.
Thì người ta sẽ nói là đây là cái xe phương tiện đi mượn, vân vân.
Mà chúng tôi chỉ có xử lý được khi mà liên quan đến cái vụ việc giả sử như là chuyển quyền sở hữu sang tên.
Hay là đối với trường hợp mà liên quan đến tai nạn giao thông.
Thì qua quá trình chúng tôi mà đấu tranh làm rõ thì biết là cái phương tiện này đã được là giao dịch mua bán rồi nhưng chưa chuyển quyền sở hữu.
Việc tạo cơ sở dữ liệu về xử lý vi phạm hành chính chưa được xây dựng.
Chưa có cơ chế về chia sẻ và cung cấp thông tin các đối tượng vi phạm hành chính.
Nên khó xác định tình tiết tăng nặng trong xử lý.
Nếu như mà với những cái hành vi vi phạm mà cái lỗi có thể không lớn, có thể là phạt 100.000, 200.000 thôi.
Thế nhưng mà chúng ta lưu trữ cái hành vi vi phạm đó ở trong hệ dữ liệu quốc gia về vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Và chia sẻ cái hệ dữ liệu đó với tất cả các cơ quan có liên quan.
Và nếu như cái chủ thể đó tái vi phạm cái hành vi đó trong một cái quãng thời gian nhất định.
Thì cái mức phạt nó không phải như lúc đầu nữa mà nó sẽ là lũy tiến, có thể tăng lên 5 lần, 10 lần.
Như vậy là tác động về giáo dục răn đe là vô cùng tốt.
Tất cả những ưu điểm và tồn tại hạn chế sẽ sớm được bổ sung hoàn thiện trong thời gian tới.
Để Nghị định 46 thực sự phát huy hiệu quả và đi vào cuộc sống.